Hiện có 13.719 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly.
Hiện nay có 6 ca âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2, 11 ca âm tính lần 2 trở lên.
Về việc điều trị cho bệnh nhân nặng, bệnh nhân số 91 tiếp tục được thở máy.
Liên quan đến bệnh nhân này, cơ quan có chức năng của Anh thông báo cho Bộ Y tế Việt Nam.
Đã tìm được một người thân của bệnh nhân và người này đã có trao đổi với Bộ Y tế.
Về các vấn đề liên quan và cho biết sẽ hợp tác với các quyết định chuyên môn.
Phương pháp chữa trị cho bệnh nhân.
Có liên quan đến bệnh nhân số 19 đã có những tiến triển hết sức tích cực.
Bệnh nhân đã có thể tập đi những bước đầu tiên sau hơn 2 tháng chỉ nằm một chỗ.
Đúng 0 giờ ngày 14 tháng 5 ngày hôm nay, khu vực cách ly thôn Đông Cứu, huyện Thường Tín.
Khu vực bị cách ly cuối cùng của thành phố Hà Nội chính thức được gỡ phong tỏa.
Và tất cả người dân trong thôn đều phấn khởi vì đã được trở.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 5, Chủ tịch UBND huyện Thường Tín Hà Nội đã ký ban hành quyết định.
Kết thúc thời gian cách ly y tế đối với xóm trên thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Từ giờ ngày hôm nay sau 28 ngày thực hiện, 23 h 50 phút ngày 13 tháng 5.
Bà Lê Thị Liễu, Phó Chủ tịch UBND huyện Thường Tín, Hà Nội đã đọc lệnh.
Dỡ bỏ cách ly trước sự chứng kiến của người dân. 0 giờ, rào chắn cách.
Được dỡ bỏ, người dân thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín rất vui mừng phấn khởi.
Được trở về với cuộc sống mới cùng với niềm hân hoan khi đã đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên sau khi hết cách ly, chính quyền và người dân nơi đây vẫn nhắc nhở nhau.
Nghiêm túc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế.
Chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Viết Quyết, 25 tuổi.
Chú tịch tỉnh Nghệ An, 20 năm tù giam về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Quyết và chị Nguyễn Thị Phương Thanh, chú tại quận Cẩm Lệ có quan hệ tình cảm.
Và chuẩn bị tiến tới hôn nhân. Cho đến tối ngày 26 tháng 9 năm 2019, tại số nhà số 896 Trường Trinh.
Thuộc phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ. Lực lượng chức năng đã phát hiện chị Thanh tử vong trong phòng ngủ.
Bên cạnh là bị cáo Quyết.
Quá trình điều tra được biết, vì cho rằng chị Thanh ngoại tình và nhắn tin qua lại với một người khác.
Cả hai đôi co và đỉnh điểm Quyết đã dùng dây điện xiết cổ chị Thanh cho tới chết.
Rồi dùng dao tự đâm vào bụng mình để tự tử, nhưng may mắn đã được cấp cứu kịp thời.
Tại phiên xét xử, bị cáo Quyết đã tỏ ra hối hận về hành vi nóng giận dẫn tới hành động phạm tội nguy hiểm của mình.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng với tổng trị giá gần 160 triệu đồng.
Đối tượng Trương Thái Hậu trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 24 tháng 4, Hậu đã đặt mua hàng online 5 điện thoại iPhone và một tai nghe Sony.
Với tổng trị giá gần 160 triệu đồng, nhưng Hậu không lấy tên của mình mà dùng một tên khác để giao dịch.
Nhận hàng tại địa chỉ phường 7 thành phố Tuy Hòa.
Cho đến khoảng 14 h ngày 27 tháng 4, khi nhân viên giao hàng liên hệ thì Hậu lại hẹn tại một địa chỉ khác.
Là một khách sạn ở phường 5 thành phố Tuy Hòa.
Tại điểm hẹn.
Hậu ký nhận rồi bảo nhân viên giao hàng đứng chờ để vào khách sạn lấy tiền trả.
Sau đó Hậu đã trốn ra cửa sau của khách sạn, thuê xe ôm tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng công an thành phố Tuy Hòa bắt giữ cùng tăng vật.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.